Điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bình Định phục kích bắt quả tang đối tượng Mai Quang Hiển sinh năm 1987, trú tại 30A đường Ngô Gia Tự, thành phố Quy Nhơn, đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Đối tượng bị bắt quả tang tại đường Hoàng Quốc Việt, thành phố Quy Nhơn. Khám xét đối tượng Hiển, cơ quan chức năng đã thu giữ 3 bịch nhựa màu trắng bên trong chứa chất ma túy.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé